Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Một đối tượng manh động dùng dao chém trưởng công an xã bị thương vừa bị công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Theo đó, vào trưa ngày 17 tháng 11, sau khi uống rượu tại nhà.
Nguyễn Khắc Công sinh năm 1960, trú tại xã Cảm Nhân, huyện Yên Bình đã chửi bới vợ mình và đe dọa đốt nhà.
Nhận được tin báo, công an xã Cảm Nhân đã lập tức có mặt tại hiện trường và yêu cầu mở cửa để lực lượng chức năng tiến hành giải quyết vụ việc.
Nhưng đối tượng Nguyễn Khắc Công không những không chấp hành mà còn tiếp tục chửi bới, đe dọa và đốt chiếc xe máy để trong nhà đối tượng.
Lúc này, lực lượng công an xã đã trèo qua tường rào vào nhà đối tượng để dập lửa.
Khi mọi người vào đến sân thì đối tượng Nguyễn Khắc Công đã cầm dao lao ra chém đồng chí Hoàng Duy Tuân.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị các đồng chí công an xã khống chế và tước vũ khí.
Sau đó lực lượng công an xã đã kéo được chiếc xe máy đang cháy ra ngoài sân và dập tắt đám cháy.
Công an xã Cảm Nhân đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Yên Bình tiến hành xử lý.
Quá trình khống chế đối tượng, đồng chí Hoàng Duy Tân đã bị đối tượng chém bị thương ở cánh tay, hiện đang được điều trị.
Công an thành phố Thủ Đức cho biết.
Đã bắt được băng nhóm cưỡng đoạt tài sản của nhiều doanh nghiệp vận tải.
Cung cấp vật tư xây dựng cho các dự án trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Nhóm này đã nhiều lần làm luật, chiếm đoạt của các doanh nghiệp gần nửa tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Kim Thu, Nguyễn Thị Kim Tuyến, Nguyễn Văn Anh, Nguyễn Hoài Phúc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức thu thập được.
Hành vi của các đối tượng dùng vật ngăn cản và lời nói đe dọa nhằm gây áp lực cho các doanh nghiệp.
Để đòi tiền cho các xe vào công trình xây dựng, với tổng số tiền bị chiếm đoạt là 458 triệu đồng.
Có dấu hiệu tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Kim Thu có hành vi hủy hoại chiếc điện thoại của anh Trương Tuấn Thanh.
Có giá trị hơn 13 triệu đồng nên có dấu hiệu tội phạm hủy hoại tài sản. Cố ý làm hư hỏng tài sản, hai đối tượng Phan Hoàng Bích Tiên trú tại xã An.
Đà Nẵng, công an các đơn vị nghiệp địa phương đã rất quyết liệt khi nhanh chóng điều tra, phát hiện các loại tội phạm này. Và một sự thật đáng báo động khi mà số đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp ở độ tuổi thanh thiếu niên có chiều hướng gia tăng. Hai đứa đi chung với một đứa dắt xe ra, một đứa mở cái giàn ra để nối dây vô anh. Nối dây vô xong rồi cái lên được cái chữ N nó rồi đè lên chạy thôi anh. Đây là lời khai của Huỳnh Minh Huy, 15 tuổi, trú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Về việc cùng với bạn là Trần Minh Đức, trú tại địa phương.
Thực hiện trót lọt nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Quang Huy, 18 tuổi, chú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp xe máy vào dạng sáng ngày 30 tháng 8.
Em đi dạo em thấy một chiếc xe mà sau khi đó không có ai hết.
Lúc đó xe không có cổ thì em có nổi lòng tham.
Nên là có lấy một chiếc xe cúp để đi bán để kiếm tiền tiêu xài cá nhân.
Qua điều tra, phần lớn các em đều nghỉ học từ sớm.
Gia đình không quan tâm, theo bạn bè xấu là vào những cuộc vui trên mạng internet.
Bên cạnh đó, sự bất cẩn của người dân cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến các đối tượng nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Rất nhiều các biện pháp quản lý, tuyên truyền, vận động số thanh thiếu niên.
Có nguy cơ cao vi phạm pháp luật được công an các đơn vị địa phương ở Đà Nẵng triển khai.
Nhằm giúp các em tránh xa các tệ nạn xã hội.
Đặc biệt, mô hình chỉ huy công an phường xã nhận kèm cặp.
Giúp đỡ một trường hợp có hoàn cảnh khó khăn, có nguy cơ cao phạm pháp hình sự.
Đã trở thành giải pháp thiết thực trong bối cảnh hiện tại nhiều quy định quản lý còn bất cập.
Hiện nay các quy định của pháp luật về cái công tác xử lý thanh thiếu niên hư là khá là bất cập.
Đặc biệt là cái quy định về giáo dục giáo dưỡng.
Hiện nay ví dụ như cái số đối tượng mà vừa rồi chúng tôi phát hiện đấu tranh.
Là có quá trình vi phạm.
Khá lâu dài và thực hiện hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn.
Cần phải xem xét lại cái quy định và điều chỉnh.
Đối với xử lý cái hành vi mà trộm cắp đối với cái nhóm tuổi vị thành niên và các cái vi phạm khác.
Và đồng thời là cái sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan ban ngành.
Nhất là các ngành mà tham gia trong các ban chỉ đạo phòng chống tội phạm ở các địa phương.
Không còn sự ngông nghênh, hảo hán.
Số thanh thiếu niên này đã phải trả giá cho hành vi coi thường pháp luật.
Gây nên những hậu quả nghiêm trọng về tính mạng, sức khỏe của người khác.
Việc uốn nắn, bảo ban thanh thiếu niên có nguy cơ cao vi phạm pháp luật.
Vẫn rất cần sự chung tay vào cuộc thường xuyên, nghiêm túc của toàn xã hội.
Lừa đảo bằng hình thức xem bói.
Thực hiện hành vi mê tín dị đoan để chiếm đoạt gần 200 triệu đồng.
Đối tượng Võ Hoài Nhơn và Nguyễn Thị Hương.
Vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng này sống với nhau như vợ chồng.
Ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tháng 5 năm 2020, do cuộc sống khó khăn.
Nên Hương đã nghĩ ra cách lấy nick Facebook.
Bi Nguyễn trên mạng internet để vào các nhóm xem bói.
Với mục đích xem bói cho người khác để nhận tiền.
Đến đầu năm 2021, thông qua hình thức xem bói trên mạng internet.
Hương quen biết với một nạn nhân ở thị trấn Khe Tre, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Biết nạn nhân bị trục trặc trong chuyện tình cảm.
Có nhu cầu xem bói về đường tình duyên.
Đối tượng nói với nạn nhân là bị người âm theo.
Nên phải cúng để hóa giải.
Hương cho nạn nhân số điện thoại của Nhơn.
Và giới thiệu đây là thầy Tịnh chuyên giải bùa.
Tin lời Hương, nạn nhân trao đổi qua lại với Nhơn.
Sau đó Hương và Nhơn thay nhau nhắn tin yêu cầu nạn nhân.
Chuyển tiền vào tài khoản để làm các lễ cúng như đã trao đổi.
Tổng số tiền nạn nhân chuyển khoản cho hai đối tượng là gần 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, bất chấp nguy hiểm nước lũ đang chảy xiết.
Mới đây, Công an xã Phước Hiệp phối hợp cùng với tổ thanh niên.
Xung kích phòng chống lụt bão thôn Giang Nam.
Kịp thời cứu hộ thành công hai thanh niên bị nước lũ cuốn trôi.
Khi đi qua khu vực bờ tràn sông Tranh.
Thuộc địa phận thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định.
Tối ngày 15 tháng 11, anh Nguyễn Ngọc Hùng, 29 tuổi.
Chú thôn Lục Lễ, xã Phước Hiệp trên đường đi làm về.
Khi đến khu vực trên, do chủ quan đã cố điều khiển xe máy đi qua.
Và bị nước lũ cuốn trôi cả người và phương tiện xuống dòng nước đang chảy xiết.
Thành em cứ nghĩ là mình đi qua được.
Nói chung là em có chủ quan.
Với lại là em chạy qua đó thì không may là bị nước nó xiết quá.
Nó cuốn em cả người và xe là nhào xuống nước luôn.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, rất may lúc này.
Lực lượng công an xã Phước Hiệp cùng tổ thanh niên xung kích của địa phương.
Đang tổ chức tuần tra tại các khu vực bị ngập lụt trên địa bàn.
Đã kịp thời phát hiện.
Không một chút do dự, bất chấp hiểm nguy.
Các anh đã nhanh chóng tiếp cận khu vực người bị nạn.
Tổ chức ứng cứu, đưa người và tài sản lên bờ một cách an toàn.
Công an xã đã nhanh chóng.
Phối hợp cùng tổ xung kích người dân ở địa phương.
Dùng dây thừng và phao cứu sinh.
Để mà kịp thời cứu cái người thanh niên nó bị trôi xuống nước.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định là một trong những địa bàn thuộc vùng rốn lũ của tỉnh.
Do đó, trong những ngày vừa qua, với lượng mưa lớn kéo dài.
Và mực nước lũ từ các nhánh sông đổ về.
Khiến nhiều nơi trên địa bàn huyện Tuy Phước bị ngập cục bộ.
Trong đó địa bàn xã Phước Hiệp chịu ảnh hưởng không nhỏ.
Trước tình hình trên, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện Tuy Phước.
Đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp và chuẩn bị đầy đủ vật tư phương tiện hộ đê.
Cứu hộ cứu nạn theo phương châm bốn tại chỗ.
Nhằm kịp thời ứng phó, cứu nạn cứu hộ người dân bị nạn trong lũ.
Và khắc phục hậu quả sau lũ.
Hành động dũng cảm của cán bộ chiến sĩ công an xã Phước Hiệp.
Cùng các lực lượng hỗ trợ cứu người dân bị nạn trong mưa lũ.
Được chính quyền và nhân dân biểu dương khen ngợi.
Đây sẽ là động lực để các anh tiếp tục nỗ lực sát cánh cùng người dân.
Trong công tác phòng chống bão lũ và thiên tai.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Hiện tại tôi đang có mặt tại khu vực bờ tràn sông Tranh.
Thuộc địa phận thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước.
Những ngày qua mưa lớn kết hợp với lũ dâng cao.
Đã khiến một số tuyến đường nơi đây bị ngập lụt.
Và để đảm bảo an toàn cho người dân.
Lực lượng chức năng đã lập các chốt chặn.
Để không cho người và phương tiện đi qua những khu vực này.
Đồng thời khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không điều khiển phương tiện qua lại những dòng nước đang chảy xiết.
Để tránh gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Cường.
Sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại 98A Trần Quốc Toản.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thị Hoa sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đào Đặng, xã Trung Nghĩa, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Hoàng Văn Điệp sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Lý, xã Hoàng Hoa Thám, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 0692345860 hoặc 0692.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.